Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về cơn bão số 13.
Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông.
cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 240 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 16 h ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão giữ hướng di chuyển, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 105,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới không đổi hướng, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 16 giờ ngày 16 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 102,8 độ Kinh Đông trên khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, vùng biển phía nam của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và phía.
Bắc của khu vực giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét, vùng gần tâm bão từ 8 cho đến 10 mét, biển động dữ dội.
Từ đêm nay 13 tháng 11, vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Từ sáng ngày mai 14 tháng 11, trên đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam cũng có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Tăng lên cấp 8, vùng ven biển có nơi cấp 9, giật cấp 11.
Cùng với gió mạnh thì từ ngày mai mưa cũng xuất hiện diện rộng ở các tỉnh miền Trung.
Trong đó vùng mưa to sẽ trải dài suốt từ các tỉnh Thanh Hóa trở xuống cho đến Bình Định.
Nhưng tâm mưa trong đợt bão này được xác định là khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ ngày mai đến hết ngày 16 tháng 11 phổ biến là từ 150 cho đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Ở Thanh Hóa, Nghệ An và Quảng Ngãi.
Có mưa to từ 50 cho đến 150 mm.
Vì vậy trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đó, đỉnh lũ trên sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố, Hà Tĩnh.
Các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam ở mức báo động 2 cho đến báo động 3, có sông trên mức báo động 3.
Hạ lưu sông La, Hà Tĩnh và các sông ở Quảng Ngãi ở mức báo động 1, có sông trên mức báo động 1.
Các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An còn dưới mức báo động 1.
Bão số 13 chủ yếu ảnh hưởng tới khu vực miền Trung.
Còn ở các tỉnh Tây Nguyên, tác động của hoàn lưu bão số 13 là không nhiều.
Tại các tỉnh Kon Tum và Gia Lai, ngày mai trời nhiều mây hơn, có mưa rải rác về chiều và tối.
Nằm ở rìa xa phía bắc của cơn bão số 13, chưa chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Khối không khí lạnh vẫn là hình thái chính chi phối.
Vì thế ở các tỉnh miền Bắc trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì trạng thái ít mây.
Ngày có nắng hanh, nhiệt độ cao dao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ và độ ẩm giảm thấp xuống dưới 40%.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.